Tại hội nghị của Chính phủ về công tác xây dựng, hoàn thiện pháp luật và thi hành pháp luật.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, một quốc gia thành công hay không thì khâu đột phá đầu tiên là thể chế pháp luật.
Do vậy cần phải sửa lại thói quen làm việc, phải quan tâm nhiều hơn nữa đến thể chế chính sách.
Nhấn mạnh công việc quan trọng xuyên suốt là xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng cần tiếp tục hoàn thiện quy trình xây dựng pháp luật.
Xác định rõ trách nhiệm, sự phối hợp giữa các cơ quan liên quan, chú trọng nâng cao hiệu lực, hiệu quả tổ chức thi hành pháp luật. Xây dựng pháp luật là bệ đỡ.

Thủ tướng cũng chỉ rõ một số tồn tại hạn chế, đó là chất lượng một số dự án còn kém, vòng đời của một số dự án luật còn ngắn phải sửa chữa. Tôi nêu mấy cái tồn tại thế này để chúng ta nhìn nhận để mà làm tốt hơn.

Cho nên phải hoàn sửa chữa nhiều, mới ra đời đã đề nghị sửa chữa rồi.
Đặc biệt là xin lùi, xin rút vẫn còn.
Chúng ta mới làm danh mục mà chưa làm chính sách, chưa thực hiện đúng văn bản quy phạm pháp luật.
Cho nên là xin lùi xin rút nhiều, Quốc hội người ta cũng kêu ca cái này nhiều.
Thủ tướng yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Phải là người trực tiếp chỉ đạo công tác xây dựng, thi hành pháp luật.
Bố trí nguồn lực thích đáng, tiếp tục siết chặt kỷ luật kỷ cương.
Phân công rõ trách nhiệm của từng đơn vị cá nhân, nhất là trách nhiệm của người đứng đầu đối với công tác này.
Phải chống cho được lợi ích nhóm trong xây dựng pháp luật.
Thủ tướng lưu ý cần giữ được sự liêm chính trong xây dựng, hoàn thiện hệ thống pháp luật và thi hành pháp luật.
Thủ tướng giao Bộ Tư pháp chủ trì, phối hợp với Văn phòng Chính phủ tổng hợp đầy đủ các ý kiến tại hội nghị.
Để có chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường hiệu quả công tác xây dựng, hoàn thiện, thi hành pháp luật trong tình hình mới.